Những ngày đầu tháng 7 năm 2018, từ nội dung của cuốn sách Điểm đến của cuộc đời, vở kịch ngắn Memento Mori đã lần lượt đến với khán giả tại nhiều thành phố trên cả nước. Memento Mori trong tiếng Latin có nghĩa rằng hãy nhớ mi sẽ chết.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đó là cuộc chiến của họ cũng như người thân của họ với căn bệnh quái ác mà họ phải đối mặt.
Nhưng qua đó cũng để thấy được rằng những giây phút ta đang được sống mới quý giá đến nhường nào. Mỗi con người, ai cũng sẽ có lúc.
Phải chết đi. Thế nhưng với những bệnh nhân ung thư, đặc biệt là ung thư giai đoạn cuối, thời hạn của họ là quá rõ ràng. Rõ ràng đến tàn.
Nhẫn. Và trong đó, mỗi số phận ấy đều tồn tại một hành trình nhiều khổ đau sau khi biết tin căn bệnh ung thư đến với mình.
Cuốn sách Điểm đến của cuộc đời là nhiều câu chuyện của những bệnh nhân ung thư trong cuộc hành trình dấn thân vào thế giới cận tử của tác giả Đặng Hoàng Giang.
Những tưởng sẽ là những tuyệt vọng, là đau đớn.
Nhưng kỳ lạ thay, những số phận được kể trong cuốn sách lại cho thấy những bản lĩnh.
cũng như sự bình tĩnh đáng ngạc nhiên khi bước qua bi kịch.
Tôi đã gặp khá nhiều các nhân vật khác nhau, những người thân, những người mà đã mất người thân hoặc là những người bệnh đang trong quá trình cuối của họ.
Và cuối cùng thì tôi chọn những cái câu chuyện mà những nhân vật có một cái gì đấy rất là đặc biệt.
Vở kịch ngắn Memento Mori đưa những số phận trong cuốn sách lên sân khấu và nhiều diễn viên trong vở kịch cũng chính là những bệnh nhân đang bị ung thư hoặc là người thân của những bệnh nhân ung thư.
Có lẽ cũng bởi điều đặc biệt này mà vở kịch đã khơi gợi được nhiều xúc cảm và dễ tiếp cận đến khán giả hơn.
Một trong số những bệnh nhân ung thư đảm nhận vai diễn trong vở kịch là Huế, cô gái bé nhỏ vừa tròn 22 tuổi và vừa tốt nghiệp đại học.
Là một trong những bệnh nhân mà tiến sĩ Đặng Hoàng Giang từng tiếp xúc trong quá trình thực hiện cuốn sách, Huế đã được ông động viên tham gia thử vai cho vở kịch bởi sự tương đồng trong hoàn cảnh và độ tuổi với nhân vật Liên.
Em là một người chưa từng từng diễn phim bao giờ nên là với em thì rất là khó. Và mặc dù là cảm nhận rất rõ ràng về nhân vật, biết rõ những cái quá trình mà nhân vật từng trải qua và mình cũng trải qua những cảm xúc giống như vậy nên là mình rất hiểu.
Nhưng mà khi mà diễn đạt lại thì quá trình tập luyện rất là khó, vì để diễn lại các cảm xúc ấy thì cũng khó.
Với em là một diễn viên không chuyên nên là cũng rất là khó khăn.
Và sau một thời gian tập luyện thì em cố gắng đặt cảm xúc của mình vào nhân vật và hoàn thành tốt vai diễn của mình.
Huế là một cô gái rất là đặc biệt, cô bị phát hiện ung thư năm 16 tuổi và đến bây giờ 23 tuổi, gần 7 năm rồi thì chữa chạy.
Nhưng mà từ năm ngoái thì bác sĩ đã trả về bởi vì đã hết phương cứu chữa.
Cô là giai đoạn cuối và hiện nay các cái u ở trong gan đã di căn rất là nhiều trong ổ bụng và thỉnh thoảng có những cơn đau rất là dữ dội. Tôi.
Được biết tới Huế qua lời giới thiệu của chị Hà là một nhân vật trong sách.
Và khi tiếp xúc với Huế tôi thấy rất là đặc biệt.
Mặc dù là bệnh tật như vậy, tuổi trẻ như thế, nhưng mà Huế luôn luôn có một cái sự bình tĩnh, một cái sự đàng hoàng.
Một cái sự thấu hiểu cuộc đời mà nhiều người lớn tuổi hơn cũng không có được cái sự thông thái đấy.
Và đến bây giờ thì Huế vẫn tiếp tục mong muốn đem lại niềm vui cho những người bạn trẻ đồng bệnh của mình.
Mong muốn làm những cái việc có ích trong cuộc sống.
Và thực sự là không sợ hãi cái chết, không sợ hãi, nhìn thẳng vào nó một cách rất là bình tĩnh.
Giữa em và nhân vật Liên thì có sự tương đồng là nhân vật Liên rất là lạc quan trước cái chết và bệnh tật.
Và Nhân và Niên thì theo phương pháp thiền dưỡng sinh trường sinh học.
Sau khi mà điều trị hóa chất thì hóa chất rất là mệt mỏi và em cũng thế, em cũng rất là sợ hóa chất.
Sau đấy là từ chối hóa chất thì em và nhân viên đều theo phương pháp.
Thiền dưỡng sinh và phương pháp đấy thì cho mình một sức khỏe tốt hơn và khỏe mạnh hơn ấy, cảm giác thư thái hơn rất là nhiều.
Bước ra khỏi vở kịch, Huế quay trở lại với nhịp sống thường ngày của mình.
Gia đình ở Thái Bình nên hiện tại Huế tự ở lại Hà Nội cùng với bạn.
Để chờ nhận xong tấm bằng đại học. Nhìn Huế tự tay lo toan cho cuộc sống.
Khó ai có thể biết được rằng em đã là bệnh nhân ung thư giai đoạn cuối.
Suốt hơn 6 năm kể từ khi biết tin mắc bệnh, Huế vẫn chưa bao giờ có ý định từ bỏ việc học của mình.
Em bước qua những năm tháng cấp 3 cùng những ngày liên tục đi lại giữa Thái Bình và Hà Nội để truyền hóa chất điều trị bệnh sau ca phẫu thuật.
Ngày biết tin đỗ hai trường đại học cũng là ngày em biết căn bệnh ung thư của mình đã.

Học đại học lại là chuỗi ngày đồng hành cùng phác đồ điều trị thứ hai, rồi thứ ba, và cho đến bây giờ, cơ thể em đã từ chối hóa chất điều trị.
Em theo phương pháp thiền này thì em cảm thấy nhẹ nhàng và cảm thấy sống chết vô thường.
Mình cũng không sợ, không lo lắng và luôn lạc quan.

Vì bệnh của em như vậy mà em học trên đại học này một mình ở trên này thì không có ai chăm sóc.
Mỗi khi mà truyền hóa chất xong mẹ lại về mẹ đi làm và em vừa ở viện xong mệt mỏi về trường lại đi học luôn ấy.
Bố mẹ rất là lo. Sau em cố gắng vui vẻ và động viên lại mọi người là con không sao, con sẽ học được và vẫn làm việc được.
Nên là gia đình mọi người không phải lo lắng cho con nhiều và em động viên lại mọi người.
Hiện giờ, Huế tìm đến phương pháp thiền định, ăn chay, sống một cách bình tĩnh và giống như nhiều bệnh nhân ung thư kiên cường khác.
Em bình thản trước cái chết và khiến cho bất cứ ai tiếp xúc đều bất giác muốn nhìn nhận lại cuộc sống của chính mình.
Khi mà tiếp xúc với những cận tử thì tôi thực.
Sự được nhắc nhở là cái quãng thời gian của mình nó còn rất là ít ỏi và mình cần phải làm cái gì đấy.
Cần phải sống như thế nào cho nó có ý thức, cho nó có ý nghĩa.
Thay vì mình trôi nổi, mình quên lãng và mình sống một cách phù du, và những người cận tử nhắc nhở cho tôi cái điều đấy.
Và tôi cũng nhìn thấy ở họ một cái sự trân quý cuộc sống, một cái sự khao khát được sống.
Khao khát được làm việc có ích, khao khát được yêu thương người khác, được người khác yêu thương, được làm việc thiện.
Và cái mong muốn đấy, cái khao khát đấy của người cận tử nó đã giúp cho tôi cảnh tỉnh ra và nhắc nhở tôi sống một cuộc đời nó có ý nghĩa hơn.
Em muốn gửi gắm tới mọi người một điều là hãy để điểm nhấn cuộc đời mình là chính hôm nay ta được hạnh phúc.
Và điểm xuất phát là Ta Vẫn Còn Thở.
Hạnh phúc chẳng ở đâu xa, ngay cạnh chúng ta khi được hít chung một bầu không khí.
Và được tận hưởng hạnh phúc từ những việc làm đơn giản nhất trong từng hơi thở.